Tuần qua, làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị tỉnh ủy bám sát các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp của nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Quyết định số 80 của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt quy hoạch tỉnh Quảng Ninh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Trước mắt, tập trung phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ chỉ tiêu đề ra trong năm 2024 được coi là năm tăng tốc, góp phần hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ trong cả nhiệm kỳ.
Đồng thời đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh tiếp tục quan tâm triển khai có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và quyết định số 90 của Ban Bí thư.
Sớm ban hành triển khai thực hiện đề án xây dựng lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm đã đến dự lễ khởi công xây dựng trụ sở 1 Công an tỉnh Quảng Ninh.